Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm qua tới giờ, bão Koinu di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc.
Cường độ thì có xu hướng giảm bớt, còn ở cấp 14, giật cấp 17.
Và hoàn lưu phía tây của bão cũng đã tác động đến khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông.
Trong thời gian tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Và đến trưa chiều mai thì sẽ đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão thứ tư trong mùa bão lũ năm nay.
Tuy nhiên bão sẽ giảm nhanh về cường độ và tan trên biển.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão Koinu, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Từ đêm nay mạnh lên cấp 8, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Biển động dữ dội, tàu thuyền nhanh chóng tìm nơi tránh trú để đảm bảo an toàn.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Đêm nay và ngày mai miền Bắc phổ biến ít mưa, ngày trời có nắng.
Với nền nhiệt độ cao nhất ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Về đêm khá mát mẻ, dễ chịu với nhiệt độ thấp nhất là 24 hai mươi bảy độ.
Vùng núi có nơi dưới 23 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Hà Tĩnh ít mưa, có nắng trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó khu vực Trung và Nam Trung Bộ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực này phổ biến trong khoảng là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Còn các tỉnh phía Nam gồm Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chịu ảnh hưởng của hoạt động gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Do vậy cả hai khu vực sẽ có mưa rông diện rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to trong khoảng thời gian chiều tối và tối.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc sét và gió giật mạnh.
Ban ngày mưa giảm gián đoạn.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.